Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai vụ án mua bán trái phép chất ma túy đối với các bị cáo Triệu Văn Thành, sinh năm 1990, trú tại bản Răng, xã An Lạc, huyện Hạ Lăng, Lương Thị Mai, sinh năm 1986, trú tại tổ 19 phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng và Hà Đức Dũng, sinh năm 1980, trú tại tổ 8 phường Hợp Giang.
Thành phố Cao Bằng. Theo cáo trạng, do quen biết từ trước, vào ngày 8 tháng 6 năm 2015, Triệu Văn Thành gọi điện thoại cho Lương Thị Mai đặt vấn đề mua 2 kg ma túy đá.
Sau đó Mai đã gọi điện thoại cho Hà Đức Dũng tìm ma túy đá cho Thành.
Đến ngày 9 tháng 6, sau khi đã thỏa thuận việc mua bán, Dũng mang một gói methamphetamine có trọng lượng là hơn 738,4 gram đưa cho Thành mang đi bán với giá là 250 triệu đồng để kiếm lời.
Trên đường Thành mang đi tiêu thụ thì bị bắt quả tang và thu giữ cùng toàn bộ tang vật của vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Triệu Văn Thành mức án phạt 20 năm tù giam, Lương Thị Mai 18 năm tù giam và Hà Đức Dũng 20 năm tù giam.